Năm người mất mạng vì say sưa chén rượu.
Thực tế cho thấy có rất nhiều án mạng đã xảy ra mà nguyên nhân chính xuất phát từ việc nhậu, ép nhau uống rượu bia.
Dưới đây là một số vụ án đã xảy ra trong thời gian qua.
Đánh hàng xóm bỏ mạng vì từ chối nhậu.
Ngày 30 tháng 3 năm 2024, Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang vẫn đang tiếp tục tạm giữ đối tượng Vũ Văn Xuyên, 43 tuổi, ngụ xã Tân Hiệp A, huyện Tân Hiệp để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, chiều ngày 28 tháng 3, nhận được tin báo của người dân về việc ông NVN, 60 tuổi, ngụ cùng địa phương với Xuyên, tử vong tại nhà riêng.
Với dấu hiệu khả nghi, công an huyện đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Cơ quan điều tra xác định, tại thời điểm xảy ra vụ việc, nạn nhân ở nhà một mình, hàng xóm xung quanh đều vắng nhà.
Thượng tá Nguyễn Văn Đủ, trưởng công an huyện Tân Hiệp thông tin.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và bằng kinh nghiệm điều tra, đơn vị nhanh chóng xác định Vũ Văn Xuyên là đối tượng nghi vấn.
Lực lượng chức năng sau đó đã bắt Xuyên ngay trong đêm gây án.
Tại cơ quan công an, ban đầu Xuyên quanh co chối tội, nhưng trước lập luận chặt chẽ và chứng cứ thu được, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Xuyên khai vào 17 h ngày 28 tháng 3, đối tượng mang chai rượu qua nhà ông N rủ nhậu, nhưng nạn nhân không đồng ý.
Hai bên sau đó xảy ra cự cãi, Xuyên ra sân lấy một đoạn gỗ vào nhà đánh vào đầu ông N dẫn đến tử vong.
Công an huyện Tân Hiệp thông tin thêm, Xuyên là đối tượng bất hảo ở địa phương, từng có nhiều tiền án tiền sự.
Từ chối nhậu, công nhân lò gạch hết đường sống.
21 h 30 phút ngày 6 tháng 12 năm 2023, tại khu trọ của lò gạch thuộc thị trấn Ea Tling, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Một nhóm công nhân gồm Lục Văn Nhuần, 22 tuổi, chú tỉnh Thanh Hóa, Trần Minh Chiến, 25 tuổi, chú tỉnh Lào Cai.
Ika Ctun, 18 tuổi, chú xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, Hoàng Tuấn B, 15 tuổi, chú tỉnh Đắk Lắk, tổ chức nhậu tại phòng trọ của anh Idemlo.
Lúc này, Nhuần qua phòng trọ của anh NMHN 23 tuổi, chú xã Trúc Sơn, huyện Cư Rút để gọi qua nhậu.
Tuy nhiên anh N không qua vì trước đó có mâu thuẫn với anh Idmlo.
Lúc này giữa hai người xảy ra cự cãi nên Nhuần đã đánh anh N.
Thấy có xô xát, Chiến qua can ngăn thì bị anh N đánh.
Quá trình này, Chiến lấy dao bấm.
để sẵn trong người tác động thẳng vào lưng anh N.
Nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng đã mất mạng sau đó.
Riêng Chiến và Nhuần, sau khi gây án một ngày, lực lượng công an đã bắt được hai đối tượng này. Bị ép nhậu mà men dìm anh ruột mất mạng.
Tùng ở Vĩnh Long xin anh trai nghỉ nhậu nhưng không được đồng ý.
Nên hai anh em xảy ra cự cãi dẫn đến án mạng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long hôm nay xét xử bị cáo Võ Thanh Tùng, 28 tuổi, ngụ xã Phú Quế, huyện Long Hồ.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng, sáng ngày 16 tháng 5 năm 2019, anh Võ Thanh Sơn, 43 tuổi, anh ruột Tùng, rủ em sang nhà uống rượu.
Hai anh em uống đến khoảng 16 giờ 30 phút thì hết 1,5 lít rượu.
Lúc này Tùng kêu Sơn nghỉ nhậu nhưng người anh không đồng ý.
Tùng và Sơn cự cãi dẫn đến đánh nhau.
Cả hai ôm vật nhau ngã xuống ao nước phía trước nhà.
Sơn dùng tay đè đầu Tùng xuống nước nhưng người em vùng vẫy được.
Tức giận, Tùng dìm đầu anh trai xuống nước khoảng 5 phút dẫn đến bỏ mạng.
Gây án xong, Tùng chạy về nhà nói với mẹ đã sát hại anh trai.
Người mẹ và Tùng chạy đến hiện trường kéo xác Sơn lên bờ.
Sau đó, Tùng đến công an xã đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.
Kết luận pháp y cho thấy nạn nhân bỏ mạng do ngạt nước.
Tại tòa, Tùng thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Võ Thanh Tùng 6 năm tù giam.
Án mạng xuất phát từ việc không mời rượu. Tối ngày.
10 tháng 1 năm 2022.
Trần Gia Băng Anh, 34 tuổi.
Xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc.
Ngồi uống rượu một mình trước thềm nhà với người quen trên địa bàn.
Lúc đó anh Nguyễn Văn Ngoan chở DLD bằng xe máy đến và cùng nhau ngồi nhậu.
Từng đi làm thuê chung và có xảy ra mâu thuẫn.
Nên băng anh không mời Đê uống rượu mà chỉ mời Ngoan.
Tức giận Đế đứng dậy bỏ về.
Gần một giờ sau, D gọi điện cho Băng Anh rồi cả hai lăng mạ thách thức nhau.
Băng Anh sau đó chạy bộ đến nhà anh Đê.
Thấy đối phương đang ngồi ăn cơm.
Trong nhà, Bằng Anh tiến tới dùng chân đạp vào người D.
Ngã xuống đất rồi lấy dao tác động vào ngực tay nạn nhân.
Sau khi gây án, Băng Anh cầm dao bỏ về nhà rồi ra cơ quan công an đầu thú.
Trong khi đó, D được đưa đi cấp cứu nhưng đã mất mạng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Trần Gia Băng Anh 15 năm tù.
Về tội giết người, buộc bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền gần 50 triệu đồng.
Say sưa chén rượu cuộc cờ, tình thâm hóa án mạng đau lòng.
Nhận cuộc gọi của bạn chí cốt, Nguyễn Đức Lộc lấy xe máy rước bạn vào nhà.
Không quên mua rượu về nhâm nhi trong lúc chơi cờ.
Cuộc nhậu bắt đầu từ 10 giờ sáng đến tận 17 giờ cùng ngày vẫn chưa kết thúc.
Trà Dư Tiểu Hậu, hai bên xảy ra mâu thuẫn, tình thâm hóa thành án mạng đau lòng.
Trở lại hiện trường vụ án mạng ở ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Tân, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Chúng tôi không khỏi rùng mình khi nhìn thấy những vệt máu khô vẫn còn đọng lại trên sàn nhà.
Người dân địa phương cho biết, hung thủ sát hại bạn nhậu sống cô độc nên hắn bị bắt.
Nhà cửa không còn ai lui tới, không khí ảm đạm bao trùm xung quanh căn nhà đơn sơ được xây cất tạm bợ.
Nhìn qua khe hở của ổ khóa, bên trong căn nhà, chiếc xe máy cũ kỹ vẫn còn, đồ đạc không có gì giá trị.
Quang cảnh bữa nhậu bình dân hiện ra trước mắt chúng tôi, gieo vào lòng người nỗi xót xa khi chiến hữu và kẻ thù hoán đổi trong chớp mắt.
Theo thông tin điều tra ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 25 tháng 5 năm 2020, Công an tp Tây Ninh nhận được thông tin.
Ở khu vực ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Tân xảy ra vụ án giết người.
Qua làm việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tây Ninh xác định nạn nhân của vụ án là ông Huỳnh Minh Mờ, sinh năm 1952.
Ngụ tại khu phố 1, phường Long Hòa, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Trước đó vào khoảng 10 giờ cùng ngày, ông M gọi điện thoại cho Nguyễn Đức Lộc sinh năm 1964, ngụ tại ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Tân, thành phố Tây Ninh.
Báo rằng mình sẽ đến nhà chơi.
Nghe bạn đến chơi, Lộc chạy xe ra rước bạn vào nhà.
Trên đường đi, Lộc còn mua rượu và thức ăn để cả hai cùng nhậu và chơi cờ.
Thế nhưng đến 16 giờ cùng ngày, khi Lộc lấy xe đi mua thuốc hút thì bất ngờ bị ông M đánh té xuống đất.
Cứ thế cả hai lao vào đánh nhau.
Biết hai ông đánh nhau, người dân xung quanh chạy sang căn ngăn.
Nhưng mỗi ông đi một hướng, mọi người an tâm ra về.
Tuy nhiên, ông M bất ngờ quay vào nhà Lộc, đạp bạn nhậu té xuống đất.
Tức giận, Lộc lấy con dao để trên bàn tấn công ông M.
Phát hiện nạn nhân trọng thương.
Nên mọi người vội đưa đi cấp cứu.
Thế nhưng nạn nhân đã mất mạng.
Đứng trước hiên nhà trò chuyện cùng chúng tôi.
Chị NNTH, 36 tuổi, ngụ ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Tân thở dài.
Hai người đều có tuổi, ông Lộc còn bị tai biến.
Nhưng suốt ngày tụ tập nhậu nhẹt.
Tôi sống gần nhà ông Lộc nên có thấy ông đi bán vé số, đi chợ.
Đặc biệt ngày nào ông ấy cũng uống rượu nhưng không quậy phá xóm giềng.
Ông M cũng thường sang nhà ông Lộc nhậu.
Nhà ông M ở tận Long Hòa.
Nhưng thường xuyên đến đây nhậu.
Cả hai đều nghiện rượu nên thân nhau lắm.
Chị Hát cũng nghe kể ông Lộc có vợ con.
Nhưng từ khi ông về đây ở, chị không thấy người thân nào.
Ngày xảy ra án mạng, chị Hát đang ở trong nhà.
Thì nghe bọn nhỏ về kể bên nhà ông Lộc có đánh nhau.
Lúc đó thấy hai ông đánh nhau.
Tôi mới kêu con đi báo công an.
Công an chưa tới thì ông đã sát hại bạn.
Tôi không trực tiếp thấy ông ấy đâm ông M.
Nhưng sau khi đã sát hại bạn.
Ông Lộc đi ra thảm cỏ bên đường ngồi.
nhìn thấy tôi không thấy ông ấy đâm ông m
Ấy còn nói vọng vào.
Mày gọi công an vô đưa nó đi giúp tao.
Tao đâm nó rồi.
Tưởng ông nói giỡn, ai dè.
Ông còn cầm con dao đưa lên cho tôi xem.
Lúc đó khoảng hơn 18.
Họ bắt đầu đánh nhau từ 17 giờ.
Đang ăn cơm, nghe hàng xóm thú nhận đã sát hại bạn.
Chị Hát hoảng hốt chạy qua xem thực hư.
Chị Hát rất bất ngờ và sợ hãi.
Khi nhìn thấy nạn nhân nằm sõng xoài trên nền đất.
Ông Lộc bị tai biến.
Cơ thể rất yếu ớt, chân đi cà nhắc.
Vậy mà khi có chuyện.
Ông ta đoạt mạng người dễ như trở bàn tay.
Chị Hát chia sẻ.
Anh Trần Văn TH, 45 tuổi.
Ngụ cùng ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Tân.
Người đứng ra can ngăn ông Lộc và ông M đánh nhau.
Nhớ lại, lúc hai ông đánh nhau.
Tôi có qua nhà hòa giải.
Tôi chỉ biết đại khái.
Ông này kêu ông kia đi mua thuốc hút.
Khi ông Lộc dắt xe đi.
Ông M lại dùng nón bảo hiểm đánh bạn nhậu.
Thấy hai ông giằng co.
Tôi mới hỏi lý do đánh nhau.
Lúc này cả hai buông nhau ra.
Và mỗi người đi một hướng.
Ông Lộc ở trong nhà.
Còn ông M đi ra đường bấm điện thoại.
Thấy hai ông im lặng.
Anh TH và mọi người về nhà.
Nhưng không ngờ sau đó xảy ra án mạng.
Theo anh TH.
Ông Lộc có hoàn cảnh cũng khá đáng thương.
Bị tai biến nhưng mỗi ngày vẫn phải đi bán vé số.
Ông này về địa phương mua đất cất nhà được khoảng 2 năm.
Mỗi lần anh TH hỏi về vợ con.
Lộc đều nói họ đi nước ngoài hết rồi.
Cô Nguyễn Ngọc Mờ, 65 tuổi.
Ngụ cùng ấp Thạnh Lợi cho biết thêm.
Lộc và nạn nhân vốn rất thân thiết.
Nhà ông M ở Long Hòa.
Nhưng thường bắt xe vào ấp Thạnh Lợi nhậu với bạn Chi Cốt.
Họ hay nhậu ở nhà.
Nhưng cũng có lúc Lộc dẫn bạn ra quán bánh canh.
Xách theo chai rượu.
Vừa ăn vừa nhậu rất vui vẻ.
Lộc vốn trú ngụ ở nơi khác.
Chỉ mới về ấp Thạnh Lợi sinh sống chưa bao lâu.
Tính nát rượu của Lộc khiến vợ con chán nản.
Nên bỏ đi từ lâu.
Không ai rõ tung tích.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an Tây Ninh.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Đức Lộc.
Sinh năm 1964.
Ngụ tại ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Tân.
Thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra về hành vi giết người.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.